Vào lúc 6 giờ sáng nay tại đại lý Internet và điểm truy cập dịch vụ trò chơi điện tử Song Nam Gaming.
Nằm trên đường Hoàng Lê Kha, khu phố 4, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đã xảy ra cháy.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an tp Tây Ninh và Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh.
Đã nhanh chóng bố trí phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến ngay hiện trường triển khai phương án chữa cháy.
Lúc này ngọn lửa lớn, khói bao trùm cả căn phòng diện tích khoảng 50 m hai.
Lực lượng chữa cháy đã phun nước, tích cực dùng các phương tiện chuyên dụng để khống chế và dập tắt đám cháy sau 20 phút.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 450 triệu đồng.
Công an tp Tây Ninh đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng, sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Truy sát trả thù lẫn nhau vẫn luôn gây nhức nhối bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng thường xuyên tuyên truyền, tăng cường gia quân xử lý.
Tuy nhiên, để giảm thiểu tình trạng này, vẫn cần có giải pháp căn cơ và yếu tố gia đình vẫn quyết định về việc hình thành nhân cách, ý thức chấp hành pháp luật của các thanh niên này.
Những ngày qua, hình ảnh của nhóm thanh niên này đã gây bức xúc cho nhiều người.
Không gian mạng, kể cả những người trực tiếp tham gia giao thông trên đường cũng phải sợ hãi khi gặp cảnh này.
Công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã nhanh chóng xác minh, tạm giữ 5 đối tượng đều sinh năm 2007 trong vụ việc nêu trên về hành vi gây rối trật tự công cộng. Công an huyện Thanh Oai cũng đã triển khai các biện pháp phòng ngừa đối với các đối tượng này thì có biện pháp là.
Trong đó thì có biện pháp là tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn và đã lập danh sách quản lý các đối tượng.
Tuyên truyền về đối với các gia đình là không giao xe cho những người, các em mà chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện giao thông.
Đây không phải là vụ việc đầu tiên khi thanh thiếu niên có hành vi cầm hung khí, phóng nhanh vượt ẩu, gây hỗn chiến trên đường phố.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an đã triển khai nhiều đợt tuyên truyền phòng ngừa, ra quân xử lý.
Thậm chí nhiều thanh thiếu niên cũng đã phải đứng trước vành móng ngựa.
Và tuy nhiên thì theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với tổng đàn lợn là khoảng 27 triệu con và các loại thực phẩm khác thì chắc chắn là sẽ đảm bảo nguồn cung cho người dân.
Hiện giá lợn hơi xuất chuồng ở nước ta giao động ở mức trung bình là từ 50 đến 54.000 đồng một kg.
Ở mức giá này, đa phần người chăn nuôi chịu thua lỗ, cộng thêm dịch tả lợn châu Phi và rủi ro giá cả nên khi bán lợn, nhiều người chăn nuôi đã treo chuồng, không dám tái đàn lại. Việc mà tái đàn.

hiện giá lợn hơi xuất chuồng ở nước ta giao động ở mức trung bình là từ năm mươi đến năm mươi bốn đồng một kg
ở mức giá này đa phần người chăn nuôi chịu thua lỗ cộng thêm dịch tả lợn châu phi và rủi ro giá cả nên khi bán lợn nhiều người chăn nuôi đã treo chuồng không dám tái đàn lại

tuy nhiên theo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn nhiều người chăn nuôi chịu thua lỗ cộng thêm dịch tả lợn châu phi và rủi ro giá cả nên khi bán lợn nhiều người chăn nuôi chịu thua lỗ không dám tái đàn lại

tuy nhiên theo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn nhiều người chăn nuôi chịu thua lỗ cộng thêm dịch tả lỗ cộng thêm dịch tả lỗ cộng thêm dịch tả lỗ

tuy nhiên theo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn nhiều người chăn nuôi chịu thua lỗ không dám tái đàn lại

Trong cái tư thế là sẵn sàng chiến đấu. Song hành với việc chuẩn bị các điều kiện cần thiết để ứng phó với mưa lũ, cán bộ chiến sĩ công an xã Phước Hòa đã liên tục bám sát cơ sở, tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao nhận thức và hành động theo phương châm 4 tại chỗ.
Từ thực tế và những bài học đúc kết qua công tác phòng chống lụt bão nhiều năm, chính quyền và người dân địa phương đã ngày càng nâng cao ý thức cảnh giác và tinh thần chủ động phòng ngừa, không trông chờ ỷ lại vào ngành chức năng. Bên công an phối hợp với chính quyền địa phương đã tới vận động cũng như là tập chỉ tuyên truyền.
Cho chúng tôi để biết cái cách dành chống bão hoặc là cơ dọn đồ đạc đỡ mùa lũ nó lên hoặc là mưa bão nó tới, là làm sao tích lũy được cái lương thực thực phẩm, cái nhu yếu phẩm là chủ yếu để cho trong mùa mưa bão. Từ cuối tháng 10, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước đã khẩn trương chạy đua với thời gian, kiểm tra lại tất cả những phương tiện, trang thiết bị cần thiết.
Thành lập đội thanh niên xung kích phòng chống lũ lụt ứng trực, sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
Năm nay, Công an huyện Tuy Phước được trang cấp thêm một số phương tiện cano để phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ trong mùa bão lũ và chi viện cho các xã ở khu đông.
Với người chiến sĩ công an, bên cạnh nhiệm vụ phòng chống tội phạm, giữ vững trật tự trị an, thì việc chăm lo đến sự an nguy của người dân trong thiên tai bão lũ cũng là trách nhiệm phải chu toàn. Chúng tôi.
Chuẩn bị tốt về phương tiện, vật tư cần thiết để phục vụ cho công tác phòng chống lụt bão và đặc biệt là đưa con người và phương tiện chủ động đến các cái địa bàn trũng có thể có nguy cơ xảy ra ngập lụt để chủ động ứng phó.
Chuẩn bị kỹ lưỡng cái kế hoạch phòng chống lụt bão trong năm 2023, trong đó dự kiến từng tình huống cụ thể có thể xảy ra và cách ứng phó để không để mình bị bị động bất ngờ.
Đến thời điểm hiện tại, mọi phương án ứng phó với lũ lụt, các điều kiện phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ, bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản nhân dân.
Của công an huyện Tuy Phước nói riêng, tỉnh Bình Định nói chung đã sẵn sàng.
Bên cạnh trách nhiệm và nỗ lực của ngành chức năng, mong rằng người dân cần nâng cao ý thức chủ động phòng ngừa.
Chuẩn bị những điều kiện tốt nhất để ứng phó nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do bão lũ gây ra. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Lực lượng phòng cảnh sát hình sự, cảnh sát.
Giao thông đường bộ, đường sắt công an quận Bình Thủy và lực lượng bảo vệ dân phố phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã phối hợp ngăn chặn kịp thời vụ tụ tập chuẩn bị đua xe.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn.
Qua công tác quản lý nghiệp vụ của các phòng chức năng công an thành phố Cần Thơ và nắm tình hình địa bàn của lực lượng bảo vệ dân phố quận Bình Thủy.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn vụ tụ tập đua xe trên quốc lộ 91B qua địa bàn phường Thới An Đông, quận Bình Thủy.
Các lực lượng đã triển khai ngăn chặn 34 đối tượng với 24 xe mô tô các loại tụ tập chuẩn bị đua xe gây mất an ninh trật tự.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Cần Thơ đang tiến hành làm việc, xác minh làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Sáng ngày 11 tháng 11, gần 3.000 người đã tham gia diễn tập phương án phòng cháy và cứu nạn cứu hộ tại khu đô thị Vinhomes.
Central Park, nơi có tòa nhà Landmark 81, công trình xây dựng cao nhất Việt Nam.

Đông người. Phương án giả định được đưa ra vào lúc 9 giờ ngày 11 tháng 11 năm 2023 xảy ra sự cố điện tại căn hộ tầng 10, tòa Landmark 6, gây cháy lan ra toàn bộ căn hộ tầng 10 và có nguy cơ cháy lan sang các căn hộ lân cận.
Nghe thông báo cháy, một số khách hàng để xe tại hầm B2 của tòa Landmark 81 hoảng loạn chạy vào thang máy để di chuyển lên tầng trệt, thoát ra ngoài.
Trong quá trình thoát nạn, hai xe ô tô đã xảy ra va chạm, làm rò rỉ nhiên liệu gây cháy xe tại tầng hầm B2 tòa nhà Landmark 81.
Thời điểm này, trong khu vực cháy có hơn 2.000 người đang sinh sống và làm việc.
Trước tình huống cháy nổ phức tạp, đe dọa đến tính mạng của hàng ngàn người, lực lượng chữa cháy tại chỗ vừa chữa cháy, vừa tổ chức hướng dẫn đưa người bị mắc kẹt thoát ra ngoài để tiến hành sơ cấp cứu.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh sau khi nhận tin báo từ cơ sở đã khẩn trương huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện, trang thiết bị hiện đại như xe thang chuyên dụng, robot chữa cháy tự hành, xe nạp nước siêu cao áp, thiết bị phá dỡ đa năng, chó nghiệp vụ để triển khai công tác cứu nạn cứu hộ và tiến hành chữa cháy.
Tại buổi diễn tập thực binh, nhiều nạn nhân được giải cứu ra ngoài an toàn bằng xe thang chuyên dụng, thiết bị thả chậm.
Qua việc diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giúp cho lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ nâng cao ý thức và trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy, sử dụng thành thạo các trang thiết bị phương tiện chữa cháy, trang bị chữa cháy tại chỗ và giúp cho người dân ở các nhà cao tầng có cái ý thức, kỹ năng về công tác thoát nạn và chữa cháy. Đồng thời phát huy tốt cái phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, giúp cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp và các lực lượng.
Phối hợp và chủ động nắm chắc đặc điểm tình hình của cơ sở, nâng cao năng lực về công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phối hợp đồng bộ chặt chẽ, hiệu quả giữa các lực lượng tham gia phối hợp thực tập và đồng thời thống nhất trong công tác lãnh đạo, điều hành, chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với quy mô và tính chất hoạt động của các tòa nhà cao tầng thì công tác phòng cháy chữa cháy phải được quản lý chặt chẽ từ việc trang bị các loại phương tiện phù hợp với các tiêu chuẩn, quy chuẩn, quy định cho đến công tác quản lý, vận hành, kiểm tra, bảo quản, bảo dưỡng.
Nên khi xảy ra sự cố, mật độ dòng người thoát nạn tăng nhanh trong thời gian ngắn, làm cho việc thoát nạn gặp nhiều khó khăn, dẫn tới thời gian thoát nạn kéo dài, có thể dẫn đến thương vong cho người thoát nạn.
Vì vậy, việc diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có huy động nhiều lực lượng phương tiện tham gia tại khu đô thị Vinhomes Central Park là thiết thực, quan trọng và cần thiết trong công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Người dân có đất tại các khu vực quy hoạch nhóm nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh không phân biệt chức năng quy hoạch khu dân cư hiện hữu hay khu dân cư xây dựng mới.
Nếu đáp ứng được điều kiện sẽ được chuyển mục đích sử dụng đất từ các loại đất khác sang đất ở. Đây là nội dung vừa được Sở Tài nguyên và Môi trường trình Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Dự thảo văn bản hướng dẫn trên đã được Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm lấy ý kiến góp ý của 8 sở ngành và Ủy ban nhân dân quận huyện.
Hộ gia đình cá nhân có đất tại các khu vực quy hoạch nhóm nhà ở trong các đồ án quy hoạch phân khu, không phân biệt chức năng quy hoạch khu dân cư hiện hữu.
Hay khu dân cư xây dựng mới sẽ được xem xét chuyển mục đích sử dụng đất.
Theo dự thảo hướng dẫn, việc chuyển mục đích sử dụng đất từ các loại đất khác sang đất ở tại các khu vực quy hoạch nhóm nhà ở phải đảm bảo các điều kiện và thủ tục.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến nay Việt Nam ghi nhận 56 trường hợp nhiễm bệnh đậu mùa khỉ tại 7 tỉnh thành.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca mắc cao nhất với 46 trường hợp.
Theo đó, từ tháng 7 đến nay, Việt Nam liên tục ghi nhận các trường hợp ca bệnh.
Các trường hợp bệnh đã được ghi nhận tại 7 tỉnh, thành, trong đó thành phố Hồ Chí Minh 46 ca, Lâm Đồng và Long An mỗi nơi có 2 ca.
Các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Tây Ninh, Cần Thơ, mỗi nơi ghi nhận một ca.
Tuổi trung bình của các ca bệnh là 32, từ 18 đến 49 tuổi. 92,9% là nam, 78,6% có xu hướng tình dục là đồng tính nam và lưỡng tính nam.
Dị tính.
Khoảng 63% những trường hợp bệnh đang nhiễm HIV, 46% trường hợp mắc các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục khác.
Trong số các ca đậu mùa khỉ, đã ghi nhận một trường hợp tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau tai nạn xe gắn máy, bé gái 15 tuổi bị biến dạng vùng mặt nghiêm trọng.
Ca mổ tái tạo vùng mặt đã được các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện xuyên đêm đã thành công tốt đẹp, giữ được các đường nét trên gương mặt của bệnh nhi.
Bé gái 15 tuổi được chuyển từ bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu lên thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng bị chấn thương vùng mặt nghiêm trọng, hầu như một nửa vùng mặt bên trái nát hết, biến dạng.
Lúc đó chỉ sợ chấn thương sọ não, nhưng may mắn vùng não không bị tổn thương.
Kết quả chụp CT scanner cho thấy bệnh nhân bị tai nạn giao thông gãy phức hợp gò má trái, vết thương phần mềm bên trái phức tạp, đứt lệ quản trên dưới mắt trái.
Ngoài ra bệnh nhân còn bị gãy răng cửa, thùng lưỡi.
Bé này thì gồm có hai vấn đề chính là chấn thương phần mềm rất là phức tạp và chấn thương xương.
Với chấn thương xương thì các bác sĩ ekip phẫu thuật đã kết hợp xương cho bé ở 4 vị trí và có sử dụng nẹp vít để đặt vào trong đó, cố định lại cái phần xương gãy.
Và cái phần xương gãy cũng rất là phức tạp, cũng tốn thời gian để xử lý cái phần xương.
Sau đó thì các bác sĩ mới xử lý cái phần mô mềm.
Thì mô mềm có cái.
Vết thương phức tạp, rách, lóc và thiếu hỏng.
Đây là một cái thách thức để có thể là tạo hình và tạo lại cái chức năng cũng như thẩm mỹ, đặc biệt là thẩm mỹ cho khuôn mặt.
Đây là chính là cái điểm mấu chốt và điểm khó nhất trong ca này.
Theo các bác sĩ, tuy trường hợp này không phải là ca cấp cứu khẩn, nhưng do vết thương vùng mặt nếu làm trễ dễ gây nhiễm trùng.
Nên các bác sĩ quyết định chạy đua thời gian để tái tạo vùng mặt cho.

Nếu để chậm 1 giờ thì nhiễm trùng tăng lên rất nhiều.
Ca mổ được tiến hành xuyên đêm với sự tham gia của liên khoa gồm ngoại tổng quát, mắt, răng hàm mặt, tai mũi họng.
Các bác sĩ phải sử dụng 21 lỗ nẹp, 14 vít và 20 sợi chỉ, mỗi sợi 75 cm để sắp xếp tạo hình, giữ lại xương cho bệnh nhân.
Cố gắng giảm để lại các vết sẹo trên mặt, hạn chế co kéo mắt, môi và sự biểu cảm của khuôn mặt.
Tới vô là tới bác này mổ ra rồi bác nói là thành công rồi, người nhà an tâm đi, là lúc đó mừng dữ rồi.
Các bác sĩ đã cố gắng tái tạo lại cái khuôn mặt đẹp nhất có thể.
Cùng với đó là sử dụng những kỹ thuật để khâu thẩm mỹ cho bé.
Do vậy, với tình hình hiện tại thì thấy các vết sẹo đẹp.
Và sau này cùng với những cái biện pháp bổ trợ, có thể là sử dụng thuốc chống sẹo.
Thuốc giảm sẹo và dùng các biện pháp như là laser thì sẽ có một kết quả tốt, khả quan cho bé.
Cho dù tốt như thế nào thì vẫn để lại cái vết sẹo.
Và trên khuôn mặt của một bé gái thì đây cũng là một cái vấn đề đáng quan tâm.
Và đó cũng là một cái hồi chuông cảnh tỉnh.
Đặc biệt là cho cái vấn đề là các bé tự đi xe máy.
Tham gia xe máy khi có thể là chưa đủ tuổi.
Và đặc biệt là không đội mũ bảo hiểm thì rất nguy hiểm.
Theo các bác sĩ, thời gian qua, bệnh viện tiếp nhận nhiều ca tai nạn giao thông.
Liên quan đến việc trẻ em chưa đủ tuổi sử dụng xe gắn máy.
Trường hợp bé gái này chính là bài học cảnh tỉnh cho phụ huynh.
Khi giao xe gắn máy cho các cháu sử dụng.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Việc đội mũ bảo hiểm đúng cách khi đi xe gắn máy.
Cũng giúp giảm thiểu các chấn thương xảy ra trong quá trình tham gia giao thông.
Từ ngày 10 đến ngày 26 tháng 11.
Công ty lữ hành Sài Gòn Tourist sẽ tiếp tục đón tiếp và phục vụ 3 chuyến tàu biển quốc tế.
Thuộc hãng Celebrity Cruise đến Việt Nam.
Tàu Celebrity Solstice mang theo 2.700 hành khách quốc tịch Mỹ, Canada và Anh.
Đến Việt Nam 5 ngày.
Theo hành trình xuyên Việt đến cảng Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 10 tháng 11.
Đến Nha Trang ngày 11 tháng 11.
Đến Huế ngày 12 tháng 11.
Và đến Hạ Long ngày 13 tháng 11.
Ngay sau đó, trong chuyến hải trình tiếp theo đến Việt Nam.
Tàu Celebrity Solstice tiếp tục đưa 2.700 khách quốc tịch Mỹ, Canada và Anh.
Đến Hạ Long ngày 18 tháng 11.
Đến Huế ngày 20 tháng 11.
Và cảng Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu ngày 22 tháng 11.
Đến cuối tháng 11.
Tàu biển Celebrity Millennium cập cảng tại Huế vào ngày 26 tháng 11.
Sẽ đưa 2.100 khách quốc tịch Mỹ, Canada, Anh và Úc.
Đến khám phá khu vực miền Trung trong ngày.
Đại diện lữ hành Sài Gòn Tourist cho biết.
Sẽ triển khai đa dạng các hành trình tour hấp dẫn phong phú tại điểm đến.
Giúp du khách tàu biển Celebrity Solstice.
Trải nghiệm lịch sử văn hóa con người.
cũng như ẩm thực đặc sắc tại ba miền đất nước.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Bây giờ đây Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.